Tại tỉnh Đồng Nai, trận mưa lớn kéo dài hơn 2 tiếng đồng hồ trên địa bàn tỉnh vào chiều ngày 6 tháng 8.
Đã khiến cho nhiều tuyến đường bị ngập sâu trong nước, giao thông bị đảo lộn.
Theo ghi nhận, nước ngập sâu trên một số tuyến đường như Bùi Văn Hòa, Đồng Khởi, 30 tháng 4.
Quốc lộ 51 của thành phố Biên Hòa, có điểm ngập sâu hơn 1 mét.
Khiến nhiều ô tô, xe máy khi qua các tuyến đường trên gặp khó khăn.
Trong đó, hàng chục xe bị chết máy phải dắt bộ hoặc dừng trên vỉa hè chờ nước rút.
đã khiến giao thông bị ủn tắc nghiêm trọng.
Ngoài ra tại các huyện còn lại của Đồng Nai cũng có mưa lớn, gây ngập cục bộ ở một số khu vực.
Dự báo trong những ngày tới, mưa lớn kèm theo gió mạnh, rông vẫn tiếp tục xảy ra trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Do đó, người dân cần thường xuyên theo dõi tình hình thời tiết.
Nhằm chủ động phòng tránh để hạn chế những thiệt hại đáng tiếc khi đang tham gia giao thông hoặc lao động sản xuất.